Dự kiến ngày mai 12 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ sẽ xét xử nguyên Chánh Thanh tra Bộ Thông tin và Truyền thông Đặng Anh Tuấn.
Vì liên quan đến đường dây đánh bạc nghìn tỷ, mặc dù đã bị hoãn hai lần trước đó do ông Trương Minh Tuấn.
Cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông vắng mặt.
Tuy nhiên, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ cho biết ông Trương Minh Tuấn tiếp tục có đơn xin vắng mặt trong phiên tòa ngày mai.
Trong vụ án đánh bạc nghìn tỷ trên mạng Internet, cơ quan công tố cho rằng.
Cựu Bộ trưởng Thông tin và Truyền thông đã thiếu trách nhiệm, không chỉ đạo quyết liệt đối với đoàn thanh tra trong việc xử lý các game bài phạm pháp.
Viện Kiểm sát Nhân dân xác định hành vi của ông Trương Minh Tuấn có dấu hiệu tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Nhưng chưa cấu thành vật chất, do đó cơ quan điều tra không đề nghị xử lý hình sự đối với ông Trương Minh Tuấn.
Mà kiến nghị các ban ngành xem xét kiểm điểm xử lý trách nhiệm nguyên bộ trưởng.
Phiên tòa xét xử cựu Chánh thanh tra Bộ Thông tin và Truyền thông dự kiến diễn ra trong một ngày.